Huyền Trang xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Với những thông tin
Được cập nhật liên tục. Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh vẫn chưa hết nóng tại các tỉnh miền Tây.

Của các tỉnh miền Tây đã thay đổi cấp độ dịch. Sau đây, xin mời quý vị đến với phần thông tin chi tiết. Từ chiều mùng 3 tháng 11 đến sáng nay, ngày mùng 4 tháng 11, các tỉnh miền Tây tiếp tục phát hiện nhiều ca F0 trong cộng đồng.
Tại Bạc Liêu, CDC tỉnh cho biết, trong 24 giờ qua, từ 6 giờ sáng mùng 3 tháng 11.
Đến 6 giờ sáng 4 tháng 11, đã phát hiện 250 F, trong đó có đến 153 ca cộng đồng.
Nhiều nhất là tại thành phố Bạc Liêu với 91 trường hợp.
Kế tiếp là huyện Đông Hải, thị xã Giá Rai.
Tại An Giang, hôm qua, tỉnh đã ghi nhận 381 ca F, nâng tổng số trường hợp dương tính lên hơn 12.
Đồng Tháp hôm qua ghi nhận 97 ca mắc mới, trong đó có 29 ca cộng đồng.
Thành phố Cần Thơ, trung tâm của đồng bằng sông Cửu Long, ngày 3 tháng 11 phát hiện thêm 123 ca F0.
Tại Sóc Trăng, tỉnh ghi nhận thêm 203 ca dương tính mới.
Trong đó có 120 trường hợp được phát hiện qua sàng lọc tại cộng đồng.
Các tỉnh như Vĩnh Long, Trà Vinh, Cà Mau, Kiên Giang.
Đều ghi nhận có ca f.
Tình trạng bùng phát, lây lan dịch bệnh tại đồng bằng sông Cửu Long đang diễn biến phức tạp.
Khiến nhiều quận huyện thành phố của các địa phương đổi màu trong cấp độ dịch.
Theo báo cáo của công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Trong mười bốn ngày qua, từ 20 tháng 10 đến mùng 2 tháng 11, thành phố ghi nhận đến 2.026 f.
Ngày ba tháng mười một có 123 ca f.
So với 14 ngày trước đó, số F của thành phố Cần Thơ tăng đến 3,2 lần.
Cần Thơ liên tục ghi nhận ổ dịch mới tại các hẻm, khu đông dân cư, bệnh viện, công ty.
Có đến 14 bác sĩ điều dưỡng mắc covid mười chín, đa phần phục vụ trong khu cách ly điều trị và khu sàng lọc covid mười chín.
Theo đánh giá cấp độ dịch, thành phố Cần Thơ vẫn đang ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, thành phố Cần Thơ không còn quận huyện nào ở mức độ một.
Trước đó quận Cái Răng ở cấp độ 1 nhưng này đã lên cấp độ 2.
Cụ thể cấp độ 2 có 5 quận huyện: Cái Răng, Vĩnh Thạnh, Phong Điền, Cờ Đỏ, Thới Lai.
Cấp độ 3 gồm 4 quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Ô Môn, Thốt Nốt.
Ngoài ra thành phố Cần Thơ có 13 xã phường thị trấn ở mức độ 3, 7 xã phường thị trấn ở mức độ 4.
Thành phố vẫn duy trì việc giám sát truy vết.
Cần Thơ hiện đang phong tỏa 29 điểm, có 46 khu cách ly với khả năng tiếp nhận 7.412 người và đang tiếp nhận 2.505 trường hợp.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố, từ đầu tháng 10, nhiều tỉnh thành phố phía Nam nới lỏng giãn cách xã hội.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận 31 771 người về địa phương.
Qua xét nghiệm tầm soát đã phát hiện 440 f, trong đó có 128 trường hợp dương tính.
Đến nay, thành phố Cần Thơ đã tiêm hơn 1,1 triệu liều vaccine COVID-19, đạt tỷ lệ 79,4%, trong đó có hơn 280.460 người đã tiêm đủ hai liều.
Tại Kiên Giang, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa điều chỉnh cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Rạch Giá và hai huyện Châu Thành, Hòn Đất.
Theo đó, từ 14 h.
Ngày năm tháng mười một, thành phố Rạch Giá và huyện Châu Thành Hòn Đất sẽ áp dụng cấp độ 3 màu vàng.
Ubnd tỉnh Kiên Giang có quyết định thực hiện biện pháp hành chính bổ sung hạn chế người dân ra khỏi nhà từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng hôm sau.
Trừ các trường hợp cấp thiết như phòng chống dịch, thiên tai.
So với quyết định công bố cấp độ dịch được Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang ban hành vào hôm 1 tháng 11.
thì huyện Châu Thành đã nâng cấp độ dịch từ 1 lên 3, thành phố Rạch Giá và huyện Hòn Đất nâng cấp độ dịch từ 2 lên 3.
Tại Cà Mau, tỉnh vừa có thêm 3 xã ở cấp độ 4. Toàn tỉnh hiện có 8 xã, thị trấn vùng đỏ. Vùng cam có 28 xã phường thị trấn.
Như vậy, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, các quận huyện thành phố của các tỉnh ở miền Tây đã tiếp tục đổi màu.
Quý vị và các bạn thân mến, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, các tỉnh thành phố, đặc biệt là các tỉnh ở miền Tây.
Tiếp tục đổi màu, các địa phương cần phải nhận định nguồn lây để nhanh chóng áp dụng các biện pháp kiểm soát.
Khoanh vùng, tăng cường phòng chống dịch một cách linh hoạt và hiệu quả.
Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế Nguyễn Thị Liên Hương cho biết.
Nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế đã quy định rất rõ về cách đánh giá.
Phân loại cấp độ dịch, các hoạt động được và không được triển khai tùy theo cấp độ dịch.
Thời điểm mới xếp loại cấp độ dịch giữa tháng 10, toàn quốc có 24 tỉnh thành đủ điều kiện xếp mức vùng xanh.
Là vùng bình thường mới ở quy mô tỉnh thành, nhưng con số này hiện nay đã giảm xuống, thay vào đó là sự đổi màu của vùng dịch.
Nhận định về nguồn lây của các ổ dịch mới phát sinh tăng mạnh thời gian gần đây, ông Phạm Phú Trường Giang.
Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế Cần Thơ cho rằng nguồn virus vẫn còn đang âm ỉ trong cộng đồng.
Một số người có triệu chứng khi đi khám tầm soát tại cơ sở y tế thì phát hiện bệnh.
Các ổ dịch tại địa phương và một số công ty thủy sản bùng phát cũng có nguyên nhân xuất phát từ cộng đồng.
và nguồn lây từ người ở vùng dịch về theo dõi tại nhà.
Trong khi đó, công nhân hiện vẫn vừa đi làm vừa về ở tại gia đình.
Nên nguồn lây từ cộng đồng và các công ty là rất lớn, ông Giang nói.
Các tỉnh thành phố ở miền Tây đều nhận định nguy cơ bùng phát dịch là do các tỉnh đều không kiểm soát việc đi lại của người dân.
Nên dịch lây từ vùng này sang vùng kia dễ dàng hơn trước và nguồn lây hiện nay chủ yếu là từ người từ vùng dịch trở về.
Theo nhận định của Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thành phố Cần Thơ, từ khi chuyển qua trạng thái bình thường mới.
Cần Thơ đã tiếp nhận lượng lớn người dân các tỉnh thành khác đến công tác, học tập, khám chữa bệnh.
Nên nguồn lây dịch từ đây rất lớn.
Ổ dịch tại các nhà máy thủy sản xuất phát từ cộng đồng, do công nhân đa số không còn làm việc ba tại chỗ.
Cuối cùng tâm lý lơ là chủ quan của người dân sau giãn cách đã làm gia tăng dịch trở lại.
Cần Thơ đang hướng dẫn áp dụng các biện pháp linh hoạt tùy tình hình.
Tuy nhiên cũng là điểm khó cho việc quản lý áp dụng phương thức phòng chống dịch của ngành y tế.
Khuyến khích doanh nghiệp, cơ quan tự tổ chức xét nghiệm sàng lọc.
Khi có dịch thì phối hợp y tế tại chỗ, khoanh vùng cách ly dập dịch ở phạm vi hẹp.
Có phương án tiếp tục xét nghiệm sàng lọc trọng điểm, trọng tâm.
Tại các khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, ông Trường Giang cho hay.
Cũng như Cần Thơ, giải pháp chung của các tỉnh miền Tây lúc này vẫn là tiếp tục truy vết.
Khoanh vùng, cách ly phong tỏa, xét nghiệm phù hợp với diễn biến dịch bệnh tại từng địa bàn.
Lưu ý tập trung phân tích các yếu tố dịch tễ để xác định nguồn lây, khoanh vùng kịp thời.
Tăng cường hoạt động của các tổ covid mười chín cộng đồng, đặc biệt là tổ covid ở các khu nhà trọ.
Để giám sát kỹ những người di chuyển ra vào khu vực, nhất là các đối tượng thuộc diện cách ly tại nhà.
Tại Cà Mau vừa qua, ông Nguyễn Tiến Hải, Bí thư tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau cho biết.
Tỉnh đã chỉ đạo các sở ngành cần làm ngay, quyết liệt những việc quan trọng.
Đó là những nơi nào có nguy cơ cao, đặc biệt những vùng có f phải điều tra.
Truy vết để khoanh vùng cách ly nhanh nhất có thể, không trần trừ.
Tại An Giang, ông Trần Quang Hiển, giám đốc Sở Y tế tỉnh này cũng cho biết.
An Giang đã tập trung phát triển sớm ổ dịch trong cộng đồng.
Tỉnh cũng tăng cường hệ thống giám sát nhằm phát hiện sớm dịch covid mười chín.
Và tiến hành tầm soát ở những nơi có nguy cơ cao như chợ, siêu thị, bến xe, shipper, các cơ sở y tế, phòng mạch.
Đồng thời tiếp tục chuẩn hóa các khu cách ly tập trung để tránh hiện tượng lây nhiễm chéo.
Tại Hậu Giang, để tăng cường công tác giám sát và chủ động kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Hậu Giang yêu cầu các giám đốc sở, thủ trưởng cơ quan, ban, ngành, đoàn thể tỉnh.
Chủ tịch ubnd huyện, thị xã, thành phố khẩn trương triển khai ngay việc giả soát tất cả các trường hợp về hoặc đến từ các tỉnh thành.
Đang có số ca mắc cao để tăng cường chủ động giám sát chặt chẽ, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao, người về từ ngoài tỉnh.
Tập trung quyết liệt kiểm soát, khống chế các ổ dịch mới phát sinh trong thời gian ngắn nhất, kiểm soát chặt chẽ nguồn lây lan dịch bệnh.
Như vậy các tỉnh ở miền Tây đều đã lên tinh thần tăng cường hệ thống giám sát, tích cực phòng chống dịch COVID-19.
Và đối phó với số lượng ca mắc ngày càng tăng cao như hiện nay.
Thưa quý vị, như vậy, miền Tây hiện vẫn đang là khu vực nóng với những ổ dịch mới.
Trước số ca mắc tăng chóng mặt, hy vọng các tỉnh miền Tây sẽ sớm kiểm soát tốt dịch, không để dịch bùng phát.
Những thông tin liên quan đến tình hình dịch miền Tây cũng như các tỉnh, thành phố trên toàn quốc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị.
Tới đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.